Thưa quý vị, vào tối ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã bắt giữ Nguyễn Hoàng Nam, 26 tuổi, trú tại huyện Hóc Môn để điều tra và xử lý về hành vi giết người.
Nam là hung thủ đã chém chết ba người thân gồm cha mẹ ruột và bà nội trong chiều và tối ngày 11 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 11 tháng 3, Nam về nhà ở xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Rồi dùng hung khí sát hại mẹ ruột ngay tại nhà.
Sau đó nghi can 26 tuổi tới nhà bà nội và tấn công nhiều người.
Khiến bà nội tử vong, cha ruột tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đến 22 giờ cùng ngày, công an tp Hồ Chí Minh đã truy bắt được hung thủ.
Nguyễn Hoàng Nam từng có một tiền án cướp tài sản, vừa ra tù vào trước Tết Nguyên đán 2019.
Sau một tuần diễn ra phiên tòa xét xử phúc thẩm vào chiều ngày 12 tháng 3.
Tòa án nhân dân cấp cao sẽ tiến hành tuyên án phúc thẩm vụ đánh bạc nghìn tỷ đối với 83 bị cáo.
Trong đó có Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương.
36 bị cáo có đơn kháng cáo bản án sơ thẩm và 47 bị cáo bị triệu tập do nằm trong diện kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân hầu tòa phúc thẩm.
Ba điểm kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân đối với các bị cáo lần này đều theo hướng có lợi, giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Thứ nhất, không áp dụng tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự phạm tội có tổ chức đối với 27 bị cáo phạm tội đánh bạc trong diện từ đại lý cấp 1 trở lên.
Thứ hai, áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, tự nguyện khắc phục hậu quả cho các bị cáo đã khắc phục hậu quả từ 1/2 số tiền thu lời bất chính trở lên.
Thứ ba, không tịch thu tiền sử dụng vào việc đánh bạc của 43 bị cáo phạm tội đánh bạc.
Và chiều ngày 11 tháng 3, Ban Quản lý rừng phòng hộ thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đơn vị vừa có quyết định thi hành kỷ luật 6 cán bộ.
Do để xảy ra tình trạng phá rừng phòng hộ đầu nguồn Tả Trạch thuộc khoảnh 4 tiểu khu 187.
Theo đó, kỷ luật cách chức và điều chuyển công tác đội phó đội bảo vệ rừng chuyên trách khe 57.
Kiêm chỉ huy phó trạm quản lý bảo vệ rừng La Ma, điều chuyển công tác đội trưởng đội bảo vệ rừng chuyên trách Khe 57.
Kỷ luật 4 nhân viên công tác tại trạm phối hợp Lama.
Được biết, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy được giao quản lý bảo vệ 20.293,9 hectare, gồm 30 tiểu khu.
Tuy nhiên, thời gian trước Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, do chủ quan trong quá trình tuần tra truy quét đã dẫn đến việc.
Lâm tặc đốn hạ rừng lấy gỗ.
Đối tượng Vũ Đức Quyền sinh năm 1984, trú tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tuy Đức ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra và làm rõ.
Về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo lời khai của Quyền, trong quá trình làm rẫy tại tiểu khu 1488 thuộc địa giới hành chính xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Quyền đã phát hiện có một số cây bằng lăng và gỗ dầu nên vào khoảng giữa tháng 12 năm 2018, Quyền mang theo cưa xăng vào khu vực trên.
Cưa hạ cây gỗ bằng lăng và gỗ dầu rồi trở về bán lấy tiền tiêu xài.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Đức xác định Quyền đã cưa hạ 12 cây gỗ bằng lăng và dầu.
Tổng khối lượng gỗ quy tròn là hơn 15 mét khối.
Liên quan đến vụ sạt lở vừa xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 3 tại mỏ khai thác đá trên.
Bàn xã Dân Chủ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng khiến hai người tử vong.
Chủ tịch ubnd tỉnh Cao Bằng đã đến kiểm tra và chỉ đạo khẩn trương làm rõ nguyên nhân xảy ra.
Trước mắt thì sẽ tạm đóng cửa mỏ đá để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày mười tháng 3, tại mỏ đá Phia Vìa do hợp tác xã Trường An khai thác.
Đã xảy ra một vụ lở đá khiến anh Cao Thanh Bằng 37 tuổi và anh Nông Văn Bá 38 tuổi.
Cùng chú tệ huyện Hòa An đang điều khiển máy xúc bị khối lượng lớn đá từ trên vách núi đổ ập xuống đè nát gây tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do hợp tác xã Trường An khai thác không đúng quy trình và thiếu kiểm tra hiện trường.
Trên mạng xã hội Facebook gần đây đã xuất hiện tài khoản giả mạo Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và đăng tải các bài viết liên quan đến vấn đề nước mắm.
Do đó, Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị các cơ quan chức năng sớm vào cuộc.
Và xem xét làm rõ sự việc, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, trang Facebook đã đăng tải các bài viết kêu gọi cảnh giác với chiêu bài bảo vệ nước mắm truyền thống.
Ngoài ra, tài khoản này còn đăng tải nhiều thông tin khác nhằm kêu gọi và kích động dư luận.
Nội dung thông tin này nhanh chóng nhận được nhiều lượt thích và bình luận.
Trong đó có nhiều bình luận mang tính chất kích động.
Về vấn đề này, Ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định không có và không sử dụng tài khoản Facebook nào như thế.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho tạm ứng từ ngân sách trung ương hơn 2.000 tỷ đồng.
Cho dự án xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết về việc thanh toán nợ động cho các nhà thầu nước ngoài.
Hạn chế phát sinh khiếu kiện, ảnh hưởng đến mối quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Và tiếp tục triển khai thực hiện dự án theo đúng tiến độ cam kết.
Ủy ban nhân dân thành phố kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban nhân dân thành phố.
Thực hiện các thủ tục điều chỉnh dự án ngay sau khi nhận được hướng dẫn của Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Đồng thời kiến nghị Thủ tướng chấp thuận cho tạm ứng từ ngân sách trung ương.
Với số tiền là hơn 2.100 tỷ đồng xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Trong trường hợp ngân sách trung ương không thể tạm ứng cho dự án.
Kiến nghị Thủ tướng xem xét chấp thuận cho Ủy ban Nhân dân thành phố được thực hiện tạm ứng từ ngân sách thành phố.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý.
Lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại xã Bình Mỹ.
Huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều qua, khiến một xưởng gỗ bị thiêu rụi hoàn toàn, thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Khoảng gần 15 giờ chiều cùng ngày, người dân phát hiện tiếng nổ lớn phát ra từ xưởng gỗ.
Của công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Tiến Lâm nằm trên đường Võ Văn Bích, xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi.
Lực lượng tại chỗ ngay lập tức mang bình chữa cháy mini đến dập lửa nhưng không được.
Nhiều công nhân hoảng loạn ôm đồ đạc tháo chạy ra khỏi khu vực cháy.
Cảnh sát sau đó điều phương tiện chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến 16 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt.
Vụ việc khiến một người bị bỏng phải nhập viện cấp cứu.
Bên cạnh đó, hầu như toàn bộ xưởng gỗ rộng hàng trăm mét vuông với nhiều xe gắn máy tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại đang được tiếp tục làm rõ.
Còn đến rạng sáng nay ngày 12 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an huyện Hóc Môn.
Phong tỏa hiện trường và tiến hành khám nghiệm để làm rõ vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến 3 người chết và một người nguy kịch.
Trước đó khoảng 17 h ngày 11 tháng 3, nam thanh niên ra tay sát hại mẹ ruột đang sinh sống tại khu vực nhà máy nước Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Chưa dừng lại, người này tiếp tục chạy xe gắn máy xuống nhà bà nội cách hiện trường gây án ban đầu khoảng 5 km để ra tay với những người ở đây.
Hậu quả làm bà nội và cha ruột của chính nghi can tử vong.
Sau khi gây án, hung thủ đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tiếp nhận thông tin, công an có mặt phong tỏa hai căn nhà xảy ra vụ việc để thu thập chứng cứ, đồng thời lấy lời khai những người liên quan.
Công an xác định trước khi ra tay với ba người trong gia đình, nghi can đã dùng hung khí tấn công khiến một người ở Long An nguy kịch.
Sau vài giờ gây án, nghi can đã bị công an bắt giữ và được xác định là Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 1990.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc trong các bản tin thời sự sau.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ban hành quy chế tổ chức tuyển dụng công chức phường xã thị trấn.
Quy chế này có điểm mới là người tốt nghiệp đại học loại giỏi trở lên ở trong nước, loại khá trở lên ở nước ngoài.
Và người có trình độ thạc sĩ, tiến sĩ sẽ được tuyển thẳng.
Quy chế áp dụng cho 7 chức danh công chức cấp phường gồm chỉ huy trưởng quân sự, trưởng công an phường, công chức tài chính kế toán.
Tư pháp hộ tịch, văn hóa xã hội và công chức văn phòng thống kê, địa chính xây dựng đô thị và môi trường đối với phường thị trấn.
Hoặc địa chính nông nghiệp xây dựng và môi trường đối với xã.
Người dự tuyển phải có trình độ chuyên môn ít nhất là trung cấp chuyên nghiệp của ngành đào tạo phù hợp.
Riêng người tốt nghiệp đại học loại giỏi trở lên ở trong nước, loại khá trở lên ở nước ngoài.
Và người có trình độ thạc sĩ, tiến sĩ sẽ được tuyển thẳng không qua thi tuyển vào chức danh công chức cấp phường phù hợp với ngành đào tạo.
Ngoài chỉ huy trưởng quân sự và trưởng công an phường là xét tuyển bổ nhiệm.
Các chức danh còn lại việc tuyển dụng thực hiện bằng hình thức thi tuyển.
Còn Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cũng vừa có thông báo về kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm 2020.
Theo đó, học sinh thành phố sẽ tham gia thi tuyển vào lớp 10 thành trung học phổ thông công lập trong hai ngày 2 và ngày 3 tháng 6.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm quy định đối tượng và điều kiện dự tuyển như sau.
Những học sinh đã học lớp 9 tại các trường phổ thông có hồ sơ hợp lệ, đã tốt nghiệp trung học cơ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuổi của học sinh vào lớp 10 là 15 tuổi, đủ điều kiện dự tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông.
Trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, thí sinh vẫn làm 3 bài thi toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Thời gian làm bài thi môn ngữ văn và toán là 120 phút, môn ngoại ngữ 60 phút.
Điểm xét tuyển là tổng điểm 3 bài thi, trong đó bài thi ngữ văn và bài thi toán hệ số 2, bài thi ngoại ngữ hệ số 1 và điểm ưu tiên.
Học sinh được đăng ký ba nguyện vọng ưu tiên để xét tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, chuyên Trần Đại Nghĩa và trường phổ thông năng khiếu Đại học Quốc gia không được thay đổi nguyện vọng sau khi trúng tuyển.
Thưa quý vị.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm xác định từ năm 2019, tất cả các dự án đầu tư của thành phố.
Đặc biệt là những dự án đầu tư quy mô lớn, dự án có nguồn thu phải chuyển sang hình thức đấu giá hoặc đấu thầu.
Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, đây là quan điểm chung của thành phố và cũng là xu hướng của cả nước.
Tất cả các dự án đầu tư, đặc biệt là những dự án đầu tư quy mô lớn, dự án có nguồn thu.
Phải chuyển sang hình thức đấu thầu hoặc đấu giá, ngay cả trong hoạt động sự nghiệp của thành phố.
Cũng đẩy mạnh xã hội hóa, thực hiện đấu thầu đấu giá trên tất cả các phương diện như về vệ sinh môi trường.
Thu gom rác, thực hiện các công trình công cộng, cây xanh, cấp nước, quảng cáo trên xe buýt.
Các lĩnh vực đầu tư công cũng theo hướng chuyển dần từng bước sang khuyến khích xã hội hóa để các doanh nghiệp có thể tham gia.
Tuy nhiên, thành phố cần phải tập trung tháo gỡ những vướng mắc lớn mà nhà đầu tư ngán ngại.
Trong đó có việc trả lời chi phí, thời gian triển khai thực hiện dự án, thời gian giao đất.
Mặt khác, thành phố cũng giao các sở ban ngành có liên quan.
Nhanh chóng xây dựng các tiêu chí để tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Cục Hàng không Việt Nam vừa công bố kết quả khảo sát mức độ hài lòng của hành khách.
Về chất lượng dịch vụ năm 2018 tại 6 cảng hàng không lớn trong nước.
Một thông tin đáng chú ý là cảng hàng không Tân Sơn Nhất bị xếp cuối bảng về chất lượng do hạ tầng quá tải.
Kết quả đánh giá dựa trên 25.000 phiếu khảo sát với 25 tiêu chí đánh giá về sự hài lòng của hành khách.
Chất lượng dịch vụ tại các cảng hàng không.
Các cảng Cát Bi, Cam Ranh và Đà Nẵng được hành khách đánh giá cao là do các cảng hàng không này.
Các sự đầu tư mới trong năm 2018 với việc đưa các nhà ga hành khách quốc tế vào khai thác.
Trong khi đó, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất bị xếp cuối bảng về chất lượng là do hạ tầng quá tải.
Năm 2018, lượng hành khách qua Tân Sơn Nhất đạt trên 38 triệu, tăng 6,4% so với năm 2017.
Trong khi công suất thiết kế chỉ có 25 triệu khách.
Tuy nhiên, sân bay Tân Sơn Nhất được ghi nhận tăng điểm ở các tiêu chí.
Như khu vực làm thủ tục hàng không, khu vực soi chiếu an ninh, khu vực xuất nhập cảnh.
Nên điểm trung bình của các tiêu chí năm 2018 của Tân Sơn Nhất đạt 3,96 điểm.
không thay đổi so với năm hai nghìn mười bảy
Những hành khách đi tàu se 3, se 4 sẽ phải mua suất từ ngày 15 tháng 3.
Sau hơn một năm thí điểm phát số ăn chế biến miễn phí cho hành khách đi tàu.
Đây là thông tin do Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn mới công bố.
Nhằm đảm bảo hiệu quả sản xuất kinh doanh, mang lại nhiều lựa chọn.
Cho khách đi tàu, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn quyết định.
Sẽ chi hỗ trợ một phần chi phí suất ăn chế biến sẵn thay vì miễn phí toàn bộ.
Như thời gian qua, cụ thể đối với bữa ăn phụ, công ty sẽ hỗ trợ 7.000 đồng.
Khách ăn trả 18 đồng một suất. Đối với bữa ăn chính, hành khách ăn trả 25 đồng.
Công ty hỗ trợ 10.000 đồng một suất. Thay vì nấu ăn trên tàu, khách ăn gì mua nấy.
Như trước kia, các công ty vận tải đường sắt sẽ ký hợp đồng mua suất ăn chế biến sẵn.
Theo tiêu chuẩn hàng không. Suất ăn được chế biến tại xưởng đóng hộp.
Sau đó vận chuyển lên tàu để bảo quản trong tủ mát. Tới giờ ăn, nhân viên tàu sẽ hâm nóng.
Và đưa ra phục vụ cho tất cả hành khách trên các đoàn tàu thí điểm.
Phần cuối bản tin là một thông tin thể thao đáng chú ý. Tối qua, lễ trao giải Fair Play.
Năm 2018 dành cho những người có lối chơi đẹp trong bóng đá đã diễn ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều nhân tố mới đã được vinh danh trong niềm hân hoan.
Của người hâm mộ môn thể thao vua nước nhà.
Giành được số điểm cao nhất qua các lượt bình chọn.
Và từ ban tổ chức, người hâm mộ, bộ tứ Bùi Tiến Dũng, Đoàn Văn Hậu, Hà Đức Chinh.
Nguyễn Quang Hải đã vinh dự được trao giải nhất giải bóng đá cao thượng Fair Play năm 2018.
Thông qua việc hiện thực hóa giấc mơ bé nhỏ của em Tom bị ung thư não từ khi mới 33 tháng tuổi.
Giải nhì là các cầu thủ U23 Việt Nam, Cao Tuyết giúp tiền vệ Nguyễn Quang Hải.
Thuận lợi trong việc lập siêu phẩm cầu vồng tuyết vào lưới Uzbekistan.
Trong trận chung kết giải U23 châu Á năm 2018.
Giải ba là hậu vệ Đỗ Duy Mạnh cắm cờ Tổ quốc trên đỉnh tuyết sân Thường Châu.
Sau trận chung kết giải U23 châu Á.
Giải tư và giải năm lần lượt thuộc về tiền đạo Nguyễn Anh Đức và tập thể đội tuyển Việt Nam.
Ngoài ra, huấn luyện viên Park Hang-seo còn được ban tổ chức trao giải vinh danh Fair Play.
Là thành tựu trọn đời dành cho những cá nhân tập thể có đóng góp lớn.
Và ảnh hưởng đặc biệt đến bóng đá Việt Nam.